Bắt đầu từ hôm nay, hai doanh nghiệp xăng dầu lớn là Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex và Tổng công ty dầu Việt Nam PVOil.
Bắt đầu kinh doanh đại trà xăng sinh học E5 RON 92 thay thế xăng RON 92.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hệ thống cây xăng ở Hà Nội.
Dù hôm nay là thời điểm bán xăng E5 RON 92 đại trà tại tất cả các cây xăng trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Song dường như không có bất cứ sự xáo trộn nào, mọi việc mua bán xăng vẫn diễn ra bình thường.
Nhiều người mua xăng cũng đã chấp nhận và hưởng ứng việc sử dụng xăng sinh học. Mình dùng xăng E5 từ lâu nên là hay mua cây này không có vấn đề gì cả. Giá thì nó cũng chênh lệch một ít nên là mình không để ý lắm, cứ lần nào cũng đổ như nhau thôi. Theo em biết thì xăng E5 cũng khá là tiêu tốn nhiên liệu trong quá trình sử dụng. Em vẫn nghĩ là sử dụng xăng E5, xăng sinh học sẽ tốt hơn cho môi trường. Thì nếu mà triển khai bán xăng E5 thì em vẫn nghĩ là em vẫn sẽ sử dụng xăng.
Theo đại diện lãnh đạo của PVOil Hà Nội, tuy công tác chuyển đổi sang loại hình xăng sinh học còn một số khó khăn.
Song công ty đã chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng cho việc chuyển đổi toàn bộ, xóa sổ xăng A95 vào năm tới.
Chúng tôi đã triển khai việc này suốt trong năm qua và cho đến thời điểm này.
Thì cơ bản là toàn bộ hệ thống của chúng tôi đã có đầy đủ xăng E5 để bán tại các cửa xăng dầu.
Tổng ty dầu cũng đã lên kế hoạch đầy đủ và tính toán.

Để chuẩn bị sản xuất đầy đủ số lượng xăng E5 để phối trộn với xăng khoáng.
Cũng như là chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ hệ thống công nghệ pha chế trên khắp vùng miền đất nước.
Để thuận tiện nhất là một kho tồn chứa cung cấp đi khắp nơi.
Hiện Tổng công ty Xăng dầu Việt Nam đã đầu tư gần 100 tỷ đồng để lắp đặt 11 trạm pha chế.
Và mở rộng hệ thống phân phối phục vụ cho việc kinh doanh đại trà.
Xăng sinh học.
E5 sớm hơn tiến độ chính phủ chỉ đạo 15 ngày.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, tất cả các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu tại Việt Nam.
Đều phải ngừng bán xăng RON A92.
Mục tiêu của việc chuyển đổi này là góp phần giảm dần sự lệ thuộc vào xăng khoáng.
Cải thiện môi trường, đồng thời thực hiện tốt các cam kết của chính phủ Việt Nam với quốc tế.
Về giảm khí thải nhà kính.
Xăng sinh học E5 là hỗn hợp xăng không chỉ và ethanol.
Cồn, nhiên liệu với hàm lượng ethanol từ 4 đến 5% theo thể tích.
Loại xăng này đã được đưa vào sử dụng thí điểm từ tháng 10 năm 2008.
Rồi kinh doanh chính thức từ ngày 1 tháng 8 năm 2010.